Tính đến thời điểm hiện tại, Tòa án Nhân dân tỉnh Sơn La đang tiến hành tuyên án 12 bị cáo liên quan đến vụ sửa điểm thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018 ở Sơn La. 12.
Hai bị cáo là cán bộ ở những vị trí khác nhau trong ngành giáo dục, công an, công dân tỉnh Sơn La đã câu kết với nhau để sửa, nâng điểm, nhận hối lộ và đưa hối lộ.
Theo báo cáo trước đó của chủ tọa, thẩm phán Tòa án Nhân dân tỉnh Sơn La Quản Hữu Chiến, hôm nay ngày 29 tháng 5, tòa sẽ ra bản án đối với 12 bị cáo trong vụ án gian lận thi cử kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018 tại tỉnh này.
Trong những ngày xét xử vừa qua, từ ngày 21 tháng 5, quá trình thẩm vấn, tranh luận, đa phần các bị cáo đều thừa nhận hành vi sai phạm khi sửa, nâng điểm, đưa hối lộ và nhận hối lộ.